Sau một thời gian dài kiên trì đấu tranh, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, vào sáng ngày hôm qua tại xóm 6 xã Quỳnh Thuận.
Công an huyện Quỳnh Lưu phối hợp với phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án ma túy lớn, thu giữ hơn 700 kg ma túy đá.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ 5 đối tượng có liên quan, lực lượng công an đã tạm giữ 3 đối tượng và tiến hành truy bắt hai đối tượng bỏ trốn.
Trong số hai đối tượng bỏ trốn có một đối tượng người nước ngoài. Tiến hành điều tra mở rộng chuyên án, 15 giờ chiều cùng ngày.
Ban chuyên án đã tiến hành khám xét kho hàng của Nguyễn Thị Tâm, sinh năm 1997, trú tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Thu giữ 50 loa thùng, 50 bì các tông và một cân đĩa loại 50 kg. Đây là các vật dụng các đối tượng dùng để cất giấu ma túy.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu, phòng cảnh sát ma túy đang tiến hành điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng còn lại.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, công an huyện Long Thành đang khẩn trương điều tra, truy bắt một nhóm đối tượng đi trên xe ô tô và xe gắn máy.
Mang theo dao mã tấu đến quán cà phê của anh Lê Văn Thành ở ấp 5 xã An Phước, huyện Long Thành, tìm anh Thành để gây sự.
Do anh Thành không có ở nhà nên các đối tượng đã dùng dao mã tấu truy đuổi người thân và đập phá một số tài sản tại quán.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 13 tháng 4, nhóm đối tượng trên khoảng 12 người đi trên một xe mô tô và 6 xe gắn máy.
Mang theo dao mã tấu đến quán cà phê xanh ở ấp 5 xã An Phước tìm anh Thành để đánh.
Khi các đối tượng không tìm thấy anh Thành đã sử dụng dao mã tấu đập phá tài sản.
Hậu quả là hai bộ bàn ghế bị vỡ nát, nhiều tấm kính trong nhà bị bể. Sau khi gây án, các đối tượng hô hoán nhau bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an xã An Phước và công an huyện Long Thành cũng đã có mặt kịp thời.
Phối hợp cùng với người dân bắt giữ được bốn đối tượng.
Tăng vật thu giữ là một xe ô tô, một xe máy cùng với 15 dao mã tấu các loại.
Trong khi đó, trước đó một ngày là vào ngày 12 tháng 4, nhóm đối tượng này gồm 4 đối tượng.
Đi trên hai xe máy mang theo bốn mã tấu và bốn dao Thái Lan đến quán cà phê xanh để truy sát anh Thành tiếp.
Nhưng anh Thành chạy thoát. Trong số đó thì có hai đối tượng tên là Hậu và tên là Thành vẫn chưa rõ lai lịch.
Cầm dao kề vào cổ của chị Huỳnh Thị Như Ngân là vợ của anh Thành dọa giết nếu như chị Ngân điện báo công an.
Theo anh Lê Văn Thành.
Nguyên nhân ban đầu có thể là do xuất phát từ việc tên Tèo là bạn của anh Thành có nợ một số tiền của các đối tượng.
Nên đã tìm đến quán cà phê của anh để gây sự.
Ngày hôm qua tại Hưng Yên, Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn Động vật Hoang dã Vườn Quốc gia Cúc Phương.
Đã tiếp nhận 39 cá thể tê tê để quản lý và nuôi dưỡng.
Số động vật quý hiếm này là do lực lượng chức năng của tỉnh bàn giao sau khi thu giữ được từ một xe chở hàng cấm.
Vụ việc được phát hiện tại trạm thu phí đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Thuộc km 10, địa phận xã Tân Tiến, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với cục Cảnh sát giao thông Bộ Công an.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 88A 10538 có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển hàng hóa trốn lậu thuế, hàng cấm.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra nhưng lái xe đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng chức năng buộc phải truy đuổi đến trạm thu phí thuộc địa phận quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Các đối tượng trên xe thấy lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ phía trước nên đã dừng xe bỏ chạy vào khu vực dân cư ven đường cao tốc.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 39 cá thể tê tê và nhiều biển xe giả.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Viện Sinh thái và Tài nguyên sinh vật.
Viện Khoa học Công nghệ Việt Nam tiến hành giám định toàn bộ số tê tê trên.
Xác định có tổng trọng lượng 136 kg, là loài tê tê thuộc nhóm 1B, danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Hưng Yên đã tiến hành giám định xe ô tô, bắt giữ để truy tìm chủ chiếc xe bỏ chạy để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ đối tượng Hồ Thanh Huy.
Trú tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra bước đầu, vào ngày 9 tháng 4, lợi dụng chủ nhà đi vắng.
Đối tượng đã dùng kiềm cắt khóa cửa đột nhập vào nhà lấy trộm 10 lượng vàng của chị Đặng Kim Loan ở phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh.
Công an thành phố Cao Lãnh đã thu hồi tài sản trao trả lại cho bị hại và tạm giữ hình sự Huy để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định.

thưa quý vị từ mười năm giờ chiều ngày hôm qua giá xăng dầu tiếp tục tăng mạnh
Và đây là lần thứ hai liên tiếp giá xăng dầu tăng mạnh sau nhiều lần xả quỹ bình ổn để giữ giá và tổng mức tăng giá đã vào khoảng 2.500 đồng một lít.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.703 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 21.235 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S không cao hơn 17.384 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 16.262 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S không cao hơn 15.617 đồng một kg.
Đây là lần tăng giá thứ hai sau Tết.
Tại kỳ điều chỉnh ngày 2 tháng 4, giá xăng E5 RON 92 đã tăng tới 1.377 đồng một lít.
Xăng RON 953 tăng 1.484 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 1.219 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 1.086 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 1.127 đồng một kg.
theo sở giao thông vận tải tp hcm bắt đầu từ ngày một tháng năm tới đây
giá vé truyền thông vận tại tp hcm tăng một một trăm hai mươi bảy đồng một kg
Giá vé trên tất cả các tuyến xe buýt có trợ giá trên địa bàn thành phố sẽ đồng loạt tăng thêm 1.000 đồng một lượt.
Theo ông Trần Quang Lâm, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Thành phố sẽ điều chỉnh mức vé ở 51 tuyến xe buýt có trợ giá.
Trong đó nhóm tuyến có cự ly từ 15 km đến dưới 25 km.
Giá vé 6.000 đồng một lượt hành khách, trước đó là 5.000 đồng.
Nhóm tuyến có cự ly từ 25 km trở lên, giá vé 7.000 đồng một lượt hành khách.
Riêng nhóm tuyến có cự ly từ 15 km trở xuống, giá vé giữ nguyên 5.000 đồng một lượt hành khách.
Đối với học sinh, sinh viên, giá vé đồng hạng 3.000 đồng một lượt.
Nhưng khi lên xe phải xuất trình thẻ học sinh sinh viên.
Thưa quý vị, dù ở Việt Nam đã có quy chuẩn quốc gia về xây dựng đảm bảo cho người khuyết tật tiếp cận từ rất sớm.
Nhưng rất nhiều công trình công cộng không tuân thủ quy chuẩn này, kể cả tại thành phố lớn.
Và tỷ lệ công trình đạt chuẩn quá ít dẫn đến trở ngại cho người khuyết tật.
Hòa nhập với cộng đồng.
Tuy nhiên thì những trở ngại đó có thể sẽ giảm bớt hơn nhờ một ứng dụng bản đồ cho người khuyết tật.
Do chính những người khuyết tật xây dựng.
Và ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Nơi đó có chỗ đậu xe ba bánh không? Tòa nhà đó có dốc cho xe lăn lên không?
Đó là hàng loạt câu hỏi mà người khuyết tật chân thường hay hỏi khi đến một nơi mà họ chưa từng đến.
Nếu muốn đi đến một địa điểm nào đó là địa điểm công cộng thì sẽ phải hỏi thăm người.
Thân hoặc là hỏi những người từng đi đến, bạn bè đi đến là.
Cậu ơi, chỗ này nó đã tiếp cận chưa, tớ có thể tự đi lên được không?
Hoặc xe lăn của tớ liệu có đi được chỗ đấy không, bậc nó quá cao không.
Người ta cứ bảo tiếp cận nhưng tớ không biết.
Tôi là trung tâm đã hỗ trợ cho người khuyết tật hơn 13 năm.
Và khi mà làm việc với các bạn khuyết tật mới biết rằng rõ ràng là.
Những cái địa điểm tiếp cận rất cần thiết cho các bạn khuyết tật trong vấn đề đi lại, đi học.
Đi học nghề hoặc là đi làm hoặc đi tham gia với các hoạt động xã hội.
Đi một nơi thì phải hai ba người.
Khuyên mình lên, ngại cả cái chuyện làm phiền người khác.
Ngại cả cái ánh mắt nhìn của những người xung quanh.
Những khó khăn này hoàn toàn có thể khắc phục bởi bản đồ DMAP.
Với ứng dụng này, người khuyết tật có thể tìm các địa điểm thuận tiện cho họ sử.
Như công viên, công.
Sở, văn phòng, quán xá. Thậm chí ứng dụng còn cập nhật cả các thông số về lối vào, cửa, hành lang, thang máy.
và nhà vệ sinh có đạt chuẩn hay không.
Thế này không chỉ là phục vụ được cho cái người khuyết tật Việt Nam.
Mà nó còn nếu như mà mình giới thiệu ra cho quốc tế mà.
Thì là nó còn phục vụ cho cả khách du lịch quốc tế nữa.
Mà cái đấy thì rất là hữu ích.
Vì là bây giờ là Việt Nam là đang phát triển cái chiến lược du lịch.
Và chắc chắn là tức là sẽ có rất nhiều người khuyết tật đến Việt Nam để du lịch.
Nhờ vào sự trợ giúp của mạng lưới tình nguyện viên.
Trong đó đa số là người khuyết tật.
Gần 10 năm qua, DMAP đã cập nhật khoảng 1.500 địa điểm công cộng.
Tại các thành phố lớn đạt chuẩn.
Cho người khuyết tật tiếp cận.
Tuy nhiên, con số này là không nhiều so với cộng đồng gần.
8 triệu người khuyết tật.
Bản thân cái sự thiết kế đó cũng là người khuyết tật.
Và khi mà đi các nơi để mà hoàn thành cái bản đồ đó.
Thì hiện nay các em đó đi chỉ có 3 em thôi.
Mà đi gần 1.500 điểm để mà tìm hiểu.
Như vậy nó không phải chỉ dành cho người khuyết tật không.
Mà nó dành cho chúng ta cũng cần thiết.
Những người bình thường.
Rồi những người lớn tuổi.
Cái mục tiêu sâu xa đằng sau của toàn bộ cái chương trình đồng hành DMAP này.
Là xã hội nhận ra rằng công trình không tiếp cận cho người khuyết tật.
Và người khuyết tật gặp quá nhiều khó khăn khi muốn hòa nhập với xã hội.
Khi mọi người nhìn vô trong cái bản đồ.
Và những cái số liệu đưa vô đó.
Thì mọi người mới nhận ra rằng.
Mình đã quá thờ ơ với cuộc sống của người khuyết tật.
Và chúng tôi hy vọng là trong toàn bộ cái chương trình đồng hành này.
Thì nó sẽ dấy lên một cái mối quan tâm của toàn bộ cộng đồng.
để giúp người khuyết tật hoàn nhập với cộng đồng
Với cộng đồng, mỗi người dùng điện thoại thông minh đều có thể tải Dmap.
Và cập nhật lên đó các địa điểm phù hợp với người khuyết tật mà mình biết. Hãy đồng hành cùng người khuyết tật để không bỏ lại ai phía.

quý vị thân mến
Những hoạt động ngoài trời thì chắc chắn sẽ làm cho cơ thể của chúng ta.
Nhanh chóng mất nước, đổ mồ hôi nhiều.
Vậy thì trong trường hợp quý vị quên đem theo tiền để có thể mua nước.
hoặc là mua nước để mua nước
Nước không đủ thì chắc chắn là sẽ rất khó khăn.
Cho việc tìm được nguồn nước sạch để uống phải không ạ?
Vâng, đúng là như vậy.
Và tôi nghĩ rằng trong trường hợp này.
Thì chúng ta sẽ có một cái lựa chọn cũng khá là thú vị.
Và tôi nghĩ rằng rất là bổ ích cho nhiều người.
Đó chính là chúng ta hoàn toàn có thể uống nước.
Từ những trụ nước sạch tại vòi.
Và hoàn toàn được sử dụng miễn phí.
Vâng, và hiện những cái trụ nước này thì đang được lắp đặt.
Tại một số địa điểm trung tâm của Hà Nội.
Như là chợ Đồng Xuân, vườn hoa Sơn Tây, chợ Hàng Gia.
Và mới đây nhất là vườn hoa Lý Thái Tổ.
Và sự tiện ích của những trụ nước sạch.
Đã góp phần tạo nên hình ảnh.
Một Hà Nội văn minh hiện đại.
Và phóng viên An ninh ngày mới đã có mặt.
Tại một trong những trụ nước sạch miễn phí này.
Sẽ gửi tới quý vị hình ảnh ngay sau đây.
Chỉ với một động tác đơn giản.
Bạn đã có thể sử dụng nước sạch.
Một cách hoàn toàn miễn phí.
Tại những cây trụ nước như thế này.
Đây là cây trụ nước thứ tư được lắp đặt.
Tại một số địa điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và qua thời gian đi vào hoạt động và sử dụng.
Đã được người dân ghi nhận và đánh giá cao.
Bà thấy tiện lợi lắm.
Ví dụ cho cháu đi chơi như này này.
Những hôm quên nước thì mình có thể ra đây lấy nước luôn.
Cái này thì là để cho.
Toàn bộ những người dân.
Chúng tôi hoặc những người khách đi đường.
Khách du lịch đi đường.
có những lúc lóng lực
có những lúc mát sạch uống

Mỗi trụ nước được thiết kế.
Với chiều cao 1,2 m.
Chiều dài và rộng 50 cm.
Và được đặt ngay tại các vị trí trung tâm.
ngã tư để người dân dễ quan sát.
Và nhận biết.
Có hai bậc cao được đặt dưới chân trụ nước.
Nhằm phục vụ đối với từng đối tượng.
Là trẻ nhỏ hoặc người lớn.
Người dân có thể uống nước trực tiếp tại vòi.
Hoặc dùng chai lấy nước mang đi.
Rất là dễ sử dụng.
Mà chúng tôi.
Rất là cảm thấy là vui.
Khi không.
Sợ là.
Coi như là bị khát nữa.
Trong mỗi trụ nước.
Đều sử dụng các thiết bị lọc nước công nghệ hiện đại.
Với 8 lõi.
Có đèn báo và tự ngắt nước.
Khi đến giai đoạn cần thay lõi lọc.
Các mẫu thử nước cũng thường xuyên được lấy liên tục.
Để kiểm nghiệm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hà Nội.
Nhằm đảm bảo tính ổn định.
Chúng tôi đã xác định.
Tức là lắp đặt cái trụ nước này.
Và quản lý vận hành cho đến lâu dài.
Cho nên là hàng ngày chúng tôi đã có những cái.
Bộ phận kỹ thuật là sáng và chiều.
Đi kiểm tra và.
Rồi kiểm tra cái sự hoạt động.
Kiểm tra cái hệ thống lọc.
Chúng tôi là sẽ thường xuyên là bảo dưỡng.
Sửa chữa để cho nó vận hành thường xuyên.
Không để ngừng phát nước.
Và thứ hai là cái chất lượng.
Và các lõi lọc chúng tôi cũng quản lý.
Đúng theo định kỳ.
Thay để cho chất lượng đảm bảo.
Các công trình công cộng như trụ nước sạch miễn phí này.
Được ra đời với kỳ vọng.
Sẽ thay đổi ý thức.
Cũng như thói quen của người dân.
Trong việc bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên vẫn còn không ít người dân.
Lại sử dụng những trụ nước này.
Để rửa mặt, rửa tay.
Thậm chí còn giặt khăn.
Thay vì lấy nước để uống.
Nhiều lần là cô bảo là không được.
Nhưng mà người ta cứ rửa.
Còn một người là xe ôm ở Việt Nam.
Không có ý thức.
Họ lấy nước, họ rửa, họ lấy khăn.
Họ rửa lau xe ôm.
Cô chỉ yêu cầu là.
Ở bên các cháu là làm.
Cho cái biển vào.
Nước sạch không được dùng bẩn để uống.
Mọi người dân có ý thức.
Không được lãng phí nước.
Không phải riêng gì công ty chúng tôi.
Mà toàn bộ người dân hãy giữ gìn.
Bảo vệ cái trụ.
Và cho nó sạch và nó bền vững.
Còn bản thân trách nhiệm chúng tôi.
Thì sẽ thường xuyên bảo dưỡng sửa chữa rồi.
Nhưng nó muốn bền nữa và đẹp nữa.
Thì cần khách và người dân.
Cùng chung tay để giữ gìn.
Cái trụ này cho nó tốt.
Để những trụ nước sạch như thế này.
Thực sự phát huy tính hiệu quả.
Cũng như là tính ổn định lâu dài.
Trong quá trình sử dụng.
Thì bên cạnh việc đảm bảo chất lượng.
Nguồn nước sạch từ đơn vị cung ứng.
Thì ý thức của người dân trong quá trình sử dụng.
Cũng hết sức quan trọng.
Theo dự kiến thì những trụ nước sạch như thế này.
Sẽ tiếp tục được nghiên cứu và nhân rộng.
Tại một số điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như một số tỉnh thành phố khác trên cả nước.
Thưa quý vị, sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính.
Có thể gây thành dịch.
Bệnh lây lan do muỗi vằn đốt người bệnh.
Sau đó thì truyền bệnh cho người lành qua vết đốt.
Và bệnh xảy ra ở tất cả các nước.
Nằm trong vùng khí hậu nhiệt đới.
Ở Việt Nam thì tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết.
Năm 2019 đang có xu hướng đến sớm.
Và có xu hướng là gia tăng.
So với những đầu năm hai nghìn.
Và trong khi đó thì sốt xuất huyết.
Lại xuất hiện ở nhiều địa phương trên cả nước.
Vâng, vậy thì nguyên nhân là tại sao?
Đồng thời là khả năng ứng phó.
Cũng như là cần những giải pháp gì?
Để có thể kiểm soát được bệnh sốt xuất huyết.
Đây cũng chính là chủ đề của Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Khách mời của chúng tôi.
Bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Chăm sóc Bảo vệ Trẻ Em.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong thời gian vừa qua thì.
Dịch bệnh sốt xuất huyết.
Đang có những cái diễn biến rất là phức tạp.
Và đây cũng là câu chuyện.
Mà chúng tôi bàn luận trong chương trình ngày hôm nay.
Với khách mời chuyên gia bảo vệ trẻ em.
Bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Xin kính chào bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Xin cảm ơn ông đã đến với chúng tôi trong chương trình này.
Kính thưa ông.
Tức là những cái diễn biến của bệnh dịch sốt xuất huyết.
Ví dụ như năm nay.
Thì đến rất là sớm.
Ở Hà Nội của chúng ta thì đang có cái xu hướng là tăng lên.
Trong những cái ngày đầu năm như thế này.
Trong khi đó thì ở Thành phố Hồ Chí Minh cũng như vậy ạ.
trong tháng một năm hai nghìn mười chín
Đã có tới 1.690 bệnh nhân nhập viện.
Và cái tỷ lệ này.
Thì tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Và không chỉ có ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đâu.
Ở Nha Trang hay là ở Phú Yên.
Ví dụ như trong trường hợp ở Phú Yên.
Trong quý 4 của năm
Cho đến những ngày đầu năm 2019.
Tăng đột biến các cái số ca.
Sốt xuất huyết.
Lên tới 1.391 ca.
Ông có nhìn nhận gì về cái hiện tượng như thế này ạ?
Thực ra sốt xuất huyết ý,
Một cái loại lây truyền.
Mà con muỗi nó mang theo.
Thế cho nên là mà nó lại dao động theo chu kỳ.
Nó có thể chu kỳ.
Năm một lần, 4 năm một lần.
Thế đến năm 2019 này.
Nếu theo chu kỳ là nó là cao.
Tức là nó sẽ lan tỏa ra.
Rất nhiều vùng và cái.
Tỷ lệ người mắc rất cao, nó theo chu kỳ.
Thế rồi là đến năm sau thì.
Có thể nó lại tụt xuống.
Khoảng 1-2 năm sau nữa thì lại rất là thấp.
Cho nên là cái vấn đề.
Sốt xuất huyết là rất khó lường.
Mà rất nhiều những các cái địa phương.
Đã chủ quan, đó là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai nữa là sốt xuất huyết.
Nó có bốn cái chủng virus.
Cho nên là mình là cứ nghĩ rằng là.
Mình sẽ phải xịt hóa chất thế này.
Rồi là mình làm thế kia.
Các thứ, nhưng mà điều quan trọng.
Đó là làm thế nào loại bỏ được.
Những cái nguy cơ, những cái nguyên nhân.
Mà nó ủ cái mầm bệnh đó.
Ở trong từng gia đình.
Rồi là làm sạch cái môi trường như thế nào.
Đấy mới là điều quan trọng.
Để mà gọi là giải quyết tận gốc cái.
Vấn đề mà cái sốt xuất huyết nó bùng phát.
Theo chu kỳ.
Vâng, kính thưa ông, sốt xuất huyết thì vẫn cứ tập trung vào.
Đối tượng như là các em trẻ em.
Vẫn là những đối tượng chính và dễ nhiễm nhất phải không ạ?
Vâng, chúng ta cũng biết là.
Đúng là trẻ em.
Thì là bị dễ nhiễm.
Vì là nó bị muỗi cắn.
Một cái giống muỗi này nó rất lạ là nó chỉ hoạt động vào.
Tăng tảng lúc mà mới gần sáng ra.
Với lại xâm sẩm chiều tối.
Đó là giống muỗi vằn.
Nó mang theo cái virus này.
Cho nên là trẻ con thì thường cái lúc đấy là.
Nó có thể chơi đùa.
Rồi ngủ ở bên ngoài.
Chứ ban đêm thì lại không.
Cái mũi vằn nó lại không hoạt động lắm.
Còn một cái nữa là những cái người dân.
Ở vùng Tây Nguyên hoặc là những vùng.
Mà người ta phải làm nương rẫy cà phê.
Rồi là điều.
Rồi tiêu gì ở những cái vùng như là.
Chúng ta vừa nói.
Và một cái nữa là những cái người dân ở ven biển.
Như là Nha Trang, như Phú Yên, như Bình Thuận.
Ta làm ở các cái gọi là.
Phơi cá, phơi mố rồi các thứ.
Vào lúc sầm sầm.
Lúc mà rạng rạng đấy, rạng sáng và sầm sầm tối.
Thì con muỗi nó hoạt động nhiều.
Chính vì thế trong cái đối tượng đó là.
Dễ bị mắc sốt xuất huyết hơn.
Còn cái câu chuyện nữa mà vừa rồi ta nói.
Việc tăng đột biến ở đây ấy,
Thì qua cái nghiên cứu của chúng tôi.
Vì tôi là bác sĩ nhi khoa.
Như vừa rồi thì chúng tôi có làm một cái nghiên cứu.
Về các cái loại bệnh ở trẻ em.
Bệnh dịch trẻ em như bệnh sởi rồi.
Sốt xuất huyết rồi các thứ.
Thì mới thấy rằng là.
Nó có một số.
Các địa phương và cũng có những trường hợp.
Là nó tăng giả tạo.
Đấy, bệnh nhân vào viện.
Gia tăng, nhưng mà khổ một cái là.
Bây giờ chúng ta có một cái luật gọi là.
Bảo hiểm y tế, toàn bộ.
Những bệnh nhân nào chỉ cần test dương tính.
Gọi test nhanh đấy.
Thì là đã được bảo hiểm y tế chi trả rồi.
Cho nên có thể là từ dưới.
Trạm y tế sốt.
Thế xong rồi chưa có phát ban đâu nhiều sốt.
Rồi mỏi mệt, nghi là xuất huyết.
Rồi đưa lên làm cái test.
Thấy dương tính thế là xuất huyết.
Nhưng mà kỳ thực vào sau khi điều trị xong.
Làm cái test.
Test chính của nó là test ELISA.
Thì lại không dương tính.
Cho nên khi vào viện thì chẩn đoán là dương tính.
Là sốt xuất huyết nhưng khi ra viện thì lại không phải là bệnh nhân sốt xuất huyết.
Mà đặc biệt là cái test này thì.
Vì nó hơi sâu một cái là.
Cái test này nó có một cái kit.
Khi mở ra phải làm 90 em bé một lúc.
Thì rất là tốn kém.
Mà là rất là chậm, phải chờ đợi gửi mẫu đi mẫu về.
Một tuần sau mới có.
Cái kết quả thì chậm quá.
Làm cái test nhanh dương tính, ok.
Điều trị sốt xuất huyết.
Thế là cái tỷ lệ có thể là.
Cũng cao, nhưng dù sao.
Chúng ta phải khẳng định rằng là vấn đề.
Sốt xuất huyết ở Việt Nam.
Hiện nay là đang có nguy cơ bùng phát.
Gia tăng và nó bùng phát theo chu kỳ.
Và năm 2019 này là.
Đến cái chu kỳ mà bắt đầu nó lên đỉnh cao.
Vâng, kính thưa ông, như vậy thì phòng chống như thế nào?
Để cho có thể miễn nhiễm.
Sốt xuất huyết này. Vâng.
Sốt xuất huyết thì chúng ta vừa mới nói đến là con muỗi vằn.
Con vật mà nó mang.
Cái virus sốt huyết Dengue.
Nó chích vào.
Cơ thể các em bé và những người làm.
Ở trong cái tăng tảng sáng.
Cái rạng rạng sáng và cái sầm sầm chiều tối đó.
Thế thì bây giờ làm thế nào?
Ta phải tiêu diệt. Thứ nhất là tiêu diệt con muỗi.
Nhưng con muỗi nó ở đâu?
Nó sinh ra ở đâu thì nó lại sinh ra.
Những ao tù nước đọng.
Và những các cái gọi nước đọng.
Trong những gia đình, thế rồi nó sinh ra.
Gọi là trứng rồi ra loăng quăng.
Rồi bọ gậy, rồi bắt đầu.
Nó mới thành con muỗi cơ mà.
Thế cho nên làm thế nào chúng ta giết được cái mầm bệnh.
Đó là điều quan trọng nhất.
Mầm bệnh là gì? Làm thế nào chúng ta.
Tuyên truyền cho toàn dân.
Biết được rằng tất cả những các cái vật.
Mà có thể đựng được nước ở trong gia đình.
Nó đọng lại đó trong vòng khoảng.
Vài ngày là có khả năng muỗi đẻ trứng.
Và sinh loăng quăng bọ gậy ở trong đấy.
Cho nên là sau khi dùng xong.
Sau khi làm gì đấy, sau khi mưa.
Úp toàn bộ các vật đó xuống, đổ hết nước đi.
Không để nước đọng, thí dụ như.
Cái bát nước đọng, thí dụ như cái lốp xe.
Để trên lầu.
Trên vỉa hè.
Hoặc là hành lang mà bị nước vào.
Rồi nó đọng đấy, hoặc là những cái chậu cảnh.
Rồi tất cả các cái.
Mà có đựng nước, mà đọng được nước.
Đó, thì ta phải làm thế nào?
Không để có nước đọng.
Không để loăng quăng bọ gậy.
Là nó sinh sôi nảy nở trong đấy.
Vâng, kính thưa ông, đó là những biện pháp phòng ngừa.
Thế còn cái trường hợp.
Mà khi mà người đã bị nhiễm.
Tức là đã bị muỗi đốt và đã bị.
Nhiễm cái virus sốt xuất huyết này.
Thì cái dấu hiệu nào để nhận biết?
Và tới thời điểm nào thì cần phải đi bệnh viện?
Dấu hiệu mà dễ nhận biết nhất.
Mà đã được tuyên truyền trên toàn bộ phương tiện.
Thông tin đại chúng đó là sốt.
Đấy, người mệt mỏi, mỏi cơ.
Mỏi mệt rất nhiều.
Và đặc biệt nếu là người lớn thì tự nhiên thấy đau.
Ở vùng thượng vị, đặc biệt gan là nó sưng lên.
Cho nên rất là đau.
Thế và 1-2 ngày sau thì sốt bắt đầu hạ dần.
Và có dấu hiệu xuất huyết.
Thì nếu mà là những người ngành y.
Ở trạm y tế của xã phường.
Rồi các thứ thì người ta có thể dùng.
Cái liệu pháp gọi là dây thắt.
Đấy, đang dùng một cái dây buộc chặt.
Như là cái dây.
Mà của cái đai của máy đo huyết áp.
Đang đột ngột.
Đang phồng thì người ta đột ngột người ta thả hơi ra.
Thì nó xả hơi ra.
Hoặc đang thắt chặt mở ra một cái thì nó có.
Những cái nốt xuất huyết đó là cái chẩn đoán sớm.
Còn muộn thì bắt đầu nó có những.
Nốt giống như muỗi đốt.
Đấy, nhưng mà xuất huyết nó khác muỗi đốt là.
Lấy cái tay giãn cái da.
Cái nốt đó ra thì nếu là sốt xuất huyết.
Thì không mất, vẫn còn nốt màu đỏ.
Nhưng nếu là con muỗi đốt giãn ra.
Thì không có nữa.
Thì cái triệu chứng của nó mà toàn dân.
Cần phải biết được là đó là sốt.
Sốt cao trong 2-3 ngày đầu.
Và sau đó hạ sốt.
Và có nốt xuất huyết ở trên da.
Đấy là cái mà dễ nhận nhất.
Nhưng có những trường hợp rất nguy hiểm.
Vì ngày một nguy hiểm.
Vì cái chủng sốt xuất huyết lúc nãy chúng ta nói.
Nó có thể nó biến chủng.
Rồi nó có những cái thay đổi.
Cho nên là có những cái trường hợp.
Xuất huyết rất nguy hiểm ngay từ những.
Sau khi mấy ngày sốt một cái.
Lập tức là nôn ra máu, đánh răng ra máu.
Rồi các thứ ị ra máu, chảy máu trong cơ thể.
Chảy máu tiêu hóa.
Rồi xuất huyết não.
Rồi rất nhiều vấn đề.
Cho nên sốt xuất huyết trông như thế thôi.
Nhưng mà rất nguy hiểm.
Cho khi có dấu hiệu sốt.
Mà trong cái khu vực mà có bệnh.
Hay là trong mùa bệnh.
Là phải đến cơ sở y tế ngay.
Một là xem các triệu chứng lâm sàng.
Hai là phải xét nghiệm.
Xem tiểu cầu của máu nó như thế nào.
Thì để chẩn đoán sớm.
Và có điều trị sớm.
Xin cảm ơn bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Tôi tin rằng những thông tin ông chia sẻ.
Rất là có ích cho nhân dân.
Trong cách phòng ngừa bệnh sốt xuất huyết.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Cuộc trao đổi của chúng tôi với bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Trong việc phòng và chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Sẽ được tiếp tục trong chương trình tiếp theo.
còn bây giờ xin kính mời quý vị và các bạn
Chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với chuyên mục.
Có thể bạn quan tâm và mở đầu chuyên mục ngày hôm nay.
Sẽ là một gợi ý cho các quý vị tại Hà Nội.
Đặc biệt là những khán giả yêu sách.
Vâng, đó chính là.
Ngày sách Việt Nam lần thứ 6.
Sẽ được chính thức khai mạc.
Hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam tại Hà Nội.
Sẽ diễn ra từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 4.
Tại công viên Thống Nhất ở thủ đô Hà Nội.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Đến đây thì quý vị khán giả.
Sẽ không chỉ tìm thấy những quyển sách mà mình mong muốn.
Mà còn được tham dự rất nhiều hoạt động.
Trong khuôn khổ hội sách.
Hội sách năm nay có sự tham gia.
Của 84 đơn vị với khoảng 100 gian hàng.
Trong suốt thời gian diễn ra hội sách.
Ban tổ chức sẽ trưng bày giới thiệu các hình ảnh.
Hiện vật về sách được làm từ các chất liệu.
Khác nhau qua các thời kỳ.
Các hình ảnh giới thiệu về các hoạt động.
Của Ngày sách Việt Nam trên toàn quốc qua các năm.
Trưng bày giới thiệu các thể loại sách tiêu biểu.
Từng mô hình.
Trong khuôn khổ hội sách còn có hội thảo khoa học.
Xây dựng và phát triển phong trào đọc sách.
Trong cộng đồng.
Hội nghị toàn quốc tổng kết 5 năm.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về Ngày sách Việt Nam.
Vâng, còn người dân cũng như là khách du lịch.
Nếu như chúng ta đến tỉnh Ninh Thuận vào tháng 4 này.
Thì cũng có một cái sự kiện cũng hết sức đặc biệt.
Đó chính là lễ hội nho và vang.
Vâng, lễ hội này sẽ được dự kiến tổ chức.
Vào ngày 22 tháng 4 cho đến ngày 30 tháng.
Tại tỉnh Ninh Thuận.
Vâng, lễ hội này thì thực ra là rất là thú vị.
Và đặc biệt.
Tôi đã được đến lễ hội này năm 2016.
Và có những cái ấn tượng rất là khó quên.
Và thưa quý vị.
Nếu như quý vị có thể có thời gian.
Có điều kiện thì tôi khuyên là.
Quý vị nên đến thử lễ hội nho Ninh Thuận này một lần.
Bởi vì chắc chắn là sẽ có những cái trải nghiệm rất là thú vị.
Vâng, không những chỉ trải nghiệm thú vị đâu.
Và còn một điều đặc biệt tại lễ hội này nữa.
Đó chính là lễ hội nho và vang.
tỉnh ninh thuận năm nay sẽ diễn ra trong khuôn khổ
Đó là chào mừng kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng tỉnh Ninh Thuận.
ngày mười sáu tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Vào ngày 16 tháng 4 năm 2019.
Và hưởng ứng năm du lịch quốc gia năm hai nghìn.
Tại tỉnh Khánh Hòa.
Như vậy là lễ hội cũng đã góp phần quảng bá.
Về hình ảnh, về quê hương, về con người tỉnh Ninh Thuận.
Và thúc đẩy phát triển tiềm năng.
Của cây nho và rượu vang.
Cũng như các sản phẩm đặc thù của tỉnh.
Gắn liền với phát triển du lịch.
Và kinh tế xã hội của địa phương.
Lễ hội năm nay bao gồm các hoạt động chính.
như là hội trợ thương mại ninh thuận năm hai nghìn mười chín
Hội thi nét đẹp văn hóa các dân tộc Ninh Thuận.
Chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội.
Tọa đàm về nho và vang Ninh Thuận.
Chương trình ca nhạc, vũ hội đường phố.
Và đêm nhạc DJ.
Chương trình nghệ thuật bế mạc lễ hội.
Và các hoạt động kết hợp khác.
Lễ hội Nho và Vang Ninh Thuận năm 2019.
Được tổ chức với quy mô rộng rãi.
Tại nhiều địa điểm nổi tiếng của tỉnh Ninh Thuận.
Hứa hẹn sẽ mang đến một lễ hội.
Với tầm cỡ và quy mô hoành tráng.
Trong khu vực và trên cả nước.
Thưa quý vị, nếu như chúng ta nói đến.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thì thông tin tiếp theo hẳn sẽ khiến.
Quý vị khán giả có nhu cầu di chuyển.
Vào dịp này cảm thấy yên tâm hơn.
Đó chính là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Yêu cầu công khai giá vé theo tuyến.
Ngăn chặn việc đầu cơ vé, tăng giá vé.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Như vậy thì người dân sẽ bớt được.
Một việc lo lắng trong kỳ nghỉ lễ lần này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Trong dịp nghỉ lễ.
Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp.
Với Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Tăng cường đảm bảo an toàn và chất lượng dịch vụ.
Vận tải hành khách công cộng.
Đảm bảo trật tự và vệ sinh môi trường.
Tại các bến xe.
Đổi mới phương thức bán vé.
Đẩy mạnh ứng dụng bán vé điện tử.
Ngoài ra thì Sở Giao thông Vận tải và Công an thành phố.
Cũng phải thành lập các tổ công tác liên ngành lưu động.
Duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ.
Để tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các tuyến đường, các khu vực trọng điểm.
Có nguy cơ tai nạn giao thông.
Các hành vi vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Và trước những cái ngày nghỉ lễ dài ngày.
Như ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 sắp tới đây.
Thì có lẽ là một dịp.
Mà rất là nhiều gia đình.
Sẽ lựa chọn chúng ta đi du lịch.
Ở trong nước cũng như là ngoài nước.
Và vào dịp này thì tôi thấy là cũng đang là.
Mùa hoa anh đào được nở rộ.
Và tôi thấy cũng rất là nhiều gia đình.
Đã lựa chọn địa điểm đó là.
Đến những cái nơi mà có thể có hoa anh đào để chiêm ngưỡng.
Đặc biệt đó là đất nước.
Chúng ta có thể thấy là đất nước Hàn Quốc.
Và đất nước Nhật Bản, đúng không anh Vũ? Vâng.
Chắc là có lẽ vì thế mà cái.
Số lượng hàng dài.
Những người khách du lịch.
Đang xếp hàng ở đại sứ quán của Hàn Quốc.
Để có thể xin visa, xin thị thực.
Để có thể đi lại một cách thuận lợi.
Tuy nhiên thì cái số lượng rất là đông như vậy.
Nên là thưa quý vị, theo như tôi quan sát thấy thì.
Hiện tại thì cái số lượng khách du lịch.
Cũng như là các công ty lữ hành.
Chưa có được cái visa để xin.
Mặc dù là đã đến ngày bay rồi.
Khá là dài và cái số lượng.
Mà người có thể sẽ phải hủy chuyến.
Có thể sẽ rất là cao.
Vâng, đúng vậy, và tôi nghĩ rằng trước cái tình trạng mà đông đúc được để xin được.

Thì Đại sứ quán Hàn Quốc.
Tại Việt Nam thì cũng vừa thông qua.
Việc đó chính là.
Chuyển nơi tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả xin visa.
Đồng thời sẽ điều chỉnh thời gian trả kết quả.
Đối với hồ sơ visa du lịch theo đoàn.
Đại sứ quán Hàn Quốc.
tại việt nam cho biết từ ngày hai mươi năm tháng bốn
Tất cả các loại visa bao gồm.
Visa du lịch, visa thương mại, visa thăm nhân.
Visa kết hôn, visa du học.
Sẽ được tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả.
Tại trung tâm tiếp nhận thị thực.
Ở tầng 12, tòa nhà Discovery Complex.

Phường Dịch Vụ, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Visa nhiều lần 5 năm.
Dành cho các đối tượng hộ khẩu.
Ở các thành phố lớn cũng được tiếp nhận.
Và trả kết quả ở trung tâm này.
Đại sứ quán Hàn Quốc tại tòa nhà.
Tramvit 117 Trần Duy Hưng.
Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Sẽ không tiếp nhận hồ sơ các loại visa nêu trên.
Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam.
Khuyến nghị các công ty nên sắp xếp thời gian.
Để nộp hồ sơ xin visa trước.
Thời điểm khởi hành của đoàn từ 3 đến 5 ngày.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Nỗ lực phục vụ người dân dịp nghỉ lễ.
Cùng phóng viên của An ninh ngày mới.
Tìm hiểu chế độ ăn cho từng nhóm đối tượng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên INTV.
và ngay sau đây thì những đồng nghiệp của chúng tôi
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị.
Những tin tức thú vị khác.
Và xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Mặc dù đã có một vài cơn mưa xuất hiện.
Nhưng thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn luôn nóng bức và nhiệt độ vẫn sẽ cao.
Trong vài ngày tới.
Cơn mưa xuất hiện vào rạng sáng ngày 17 tháng 4.
Tại nhiều khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tưởng chừng đã làm giảm cái nóng.
Nhưng đến khoảng 8 giờ sáng khi nắng lên.
Nhiệt độ cũng lên cao đến ngưỡng 38 độ.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Dự báo mưa có thể xuất hiện trong hôm nay ngày 18 tháng 4.
Sau đó nắng nóng sẽ quay trở lại.
Khu vực thành phố và các tỉnh thành Nam Bộ.
Theo đó, nền nhiệt cao nhất được dự báo.
Từ 35 đến 38 độ.
Tuy nhiên do hiện tượng bức xạ nhiệt.
Cộng hưởng từ xe cộ bê tông hóa.
Nền nhiệt độ cao nhất ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể lên đến 41 độ trong vài ngày tới.
Người dân được khuyến cáo khi ra đường nên che chắn.
Để hạn chế tia bức xạ tím.
Có thể gây bỏng da nếu tiếp xúc liên tục trong 25 phút.
Chỉ số tia UV ngày càng cao.
Nguy cơ gây tổn thương cơ thể càng lớn.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Cũng nhận định mùa mưa năm nay.
Tại Nam Bộ trễ hơn 7 đến 10 ngày.
So với trung bình nhiều năm.
Tức phổ biến từ ngày 15 tháng 5.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ 30 tháng.
Từ 1 tháng 5 năm nay.
Người dân được nghỉ liên tục 5 ngày.
Nên nhu cầu đi lại trên các phương tiện giao thông sẽ tăng cao.
Ngành giao thông vận tải thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ động để xây dựng các phương án.
Nhằm sẵn sàng phục vụ cho người dân.
Trong mọi tình huống, đảm bảo việc đi lại thuận lợi.
Các bến xe lớn trên địa bàn tp hcm dự báo.
Lượng khách đi lại trong 5 ngày nghỉ lễ.
mươi tháng 4 và 1 tháng 5 sẽ tăng cao.
Tại bến xe miền Đông, lượng khách dự báo.
Cũng tăng khoảng 2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Về giá vé, dự kiến mức phụ thu.
Trên các tuyến giao động không quá 40% trên các chặng.
Về phía đơn vị thì để mà thực hiện cái công tác.
Phục vụ người dân trong cái dịp mà lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Đơn vị cũng đã tổ chức và xây dựng.
Kế hoạch phối hợp với các đơn vị vận tải.
Nhằm điều động phương tiện.
Làm sao mà để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong dịp lễ mà tăng cao.
Thì qua đó thì công tác điều động phương tiện.
Cũng như là đơn vị đã kiến nghị cho các cơ.

Các đơn vị tại bến xe có thể là thuê mướn thêm xe bên ngoài.
Để vào hoạt động.
Bến xe miền Đông cũng đã là ký hợp đồng.
Giữa các đơn vị mà cho thuê xe du lịch.
Để tăng cường vào cái chất lượng phương tiện.
Làm sao nó đảm bảo tốt nhất phục vụ hành khách.
Cũng như là xin cái việc mà cấp phù hiệu.
Để điều động các cái xe mà trái tuyến.
Ở những tuyến đường mà không có khách.
Qua những tuyến đường có khách.
Đáp ứng đầy đủ cái nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Các tuyến có lượng khách tăng cao.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây.
Các tuyến đường có cự ly trung bình ngắn.
Đến các khu vui chơi giải trí.
Nhất là các tuyến đi đến trung tâm du lịch.
Trong đó cao điểm nhất rơi vào ngày 28 tháng 4.
Với gần 48 lượt khách.
Cùng với 1.600 lượt xe ra vào bến.
Số lượng khách.
Ngày lễ đây thì tăng hơn.
So với ngày thường.
Từ bên xe Chính Nghĩa em.
Thì từ ngày thường thì 6 chuyến.
Tăng cường thêm 3 chuyến trên một ngày nữa.
Là 9 xe một ngày xuất bến.
Dự lễ là ngày 26, 27, 28.
Nếu mà lượng khách tăng cao hơn đột biến.
Thì nhà xe sẽ điều động thêm xe.
Để giải quyết cái lượng khách.
Về lễ ngày 30 tháng 4.
Và ngày 1 tháng 5.
Khách đi dịp lễ 30 tháng 4 1 năm.
Của tuyến đường xa.
Sài Gòn Đà Nẵng.
Của xe chúng tôi là nó cũng không có tăng khách.
Số lượng khách nó không tăng.
Và giá vé nó cũng vẫn bình thường như ngày thường.
Chứ nó không có tăng giá vé.
Để đảm bảo phục vụ người dân đi lại thuận lợi.
Ngoài việc chủ động điều động xe.
Sở Giao thông Vận tải tp.
Hcm yêu cầu thanh tra sở.
phối hợp với phòng cảnh sát giao thông
Đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Kiểm tra các bến xe khách liên tỉnh trên địa bàn.
Nhằm xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong hoạt động vận tải khách.
Lập tụ điểm đón trả khách trái phép.
Đồng thời, Sở đề nghị các cơ quan chức năng liên quan.
Và Ủy ban nhân dân 24 quận quyện trên địa bàn.
Cùng phối hợp chặt chẽ.
Nhằm bảo đảm đi lại thông suốt và an toàn.
Cho người dân trong dịp lễ.
Thưa quý vị, có đến 80% người tiêu dùng.
Chọn mua thực phẩm theo cảm tính.
Đây là thông tin được đưa ra tại tọa đàm.
Chắp cánh hàng Việt do ban chỉ đạo.
Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên.
Dùng hàng Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức mới đây.
Theo các chuyên gia, các hệ thống cung ứng.
Thực phẩm tươi sống từ các doanh nghiệp.
Thông qua chuỗi cung ứng từ nơi sản xuất.
Đến hệ thống bán lẻ hiện đại.
Là các siêu thị cửa hàng riêng.
Cửa hàng tiện lợi đã bao phủ được khoảng.
20% tổng lượng.
Thực phẩm tươi sống, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong khi đó, các kênh thực phẩm chợ truyền thống.
Thông qua các chợ đầu mối và các chợ bán lẻ.
Chiếm đến 80% lượng thực phẩm tươi sống.
Nhưng chưa thể kiểm soát được an toàn thực phẩm.
Những người tiêu dùng có thu nhập cao.
Thì xu thế chung là họ chuyển dần.
Sang những cái kênh phân phối sản phẩm.
Mà có khả năng đảm bảo được.
Cái chất lượng và an toàn thực phẩm.
Tôi nói gọi là có khả năng thôi.
Vì người ta cũng không thể biết chắc chắn được.
Là thực phẩm người ta mua nó có chắc chắn 100% bảo đảm hay không.
Và nghiên cứu chúng tôi cũng thấy rằng là.
Những người có thu nhập thấp.
Thì lựa chọn cái kênh truyền thống nhiều hơn.
Tức là đi thẳng ra chợ nhiều hơn.
Và đấy cũng là một vấn đề chúng ta.
Vì chúng ta lo lắng cho sức khỏe của toàn bộ con người trong xã hội.
Chứ không phải là lo sức khỏe chỉ cho người giàu.
Hiện nay, người tiêu dùng ở các đô thị lớn.
Trong đó có tp hcm.
Ngày càng chọn lựa nhiều hơn các điểm mua bán hiện đại.
Như siêu thị và cửa hàng tiện lợi.
Vì tiện lợi, văn minh và bảo đảm tốt hơn về an toàn thực phẩm.
Mặc dù vậy, họ không quan tâm nhiều đến phương pháp sản xuất.
Tiêu chuẩn sản xuất, quá trình lưu thông và bảo quản.
Mà dựa theo tính cảm tính chủ quan.
Đại diện tỉnh Đồng Tháp cho rằng.
Việc sản xuất thực phẩm tươi sống, nông sản.
Cũng theo các tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Dù được chú trọng.
Nhưng từ nhận thức đến hành động của người.
Tạo nên sản phẩm vẫn còn hạn chế.
Chọn mặt hàng thì lan tỏa rộng hơn.
Nhưng mà xây dựng chuỗi thì nó có chiều sâu hơn.
Có nghĩa là trước đây chúng ta chỉ.
Nghĩ tới làm cái gì.
Rồi bán ở đâu?
Nhưng bây giờ thì chúng ta.
Làm như thế nào?
Đạt ở mức độ nào?
Và thị trường nào.
Là thị trường mà là đối tác của mình.
Nó có tính bền vững hơn.
Chứ không có phải là chúng ta sản xuất ra.
Rồi mới đi tìm chỗ bán.
Với xu thế chung về tiêu dùng thực phẩm tươi sống.
Nông sản đạt chuẩn như hiện nay.
Là cơ hội kinh doanh rất tốt.
Cho doanh nghiệp sản xuất thực phẩm.
Và doanh nghiệp bán lẻ.
Tuy nhiên, cũng rất cần phải mở rộng.
Chuỗi cung ứng thực phẩm chất lượng.
Với vai trò dẫn dắt chủ động của các doanh nghiệp.
Sau thành công doanh thu của tác phẩm.
Tháng năm rực rỡ.
Đạo diễn Nguyễn Quang Dũng vừa công bố.
Dự án điện ảnh mới nhất cũng lấy đề tài thanh xuân.
Mang tên Ước hẹn mùa thu.
Và trong buổi công bố phim mới.
Thì Nguyễn Quang Dũng cũng đã tiết lộ lý do.
Tạm ngừng dự án remake phim Hollywood đầu tiên.
Cuộc hẹn đầu vốn từng được khán giả mong đợi.
Nếu kịch bản tháng 5 rực rỡ.
Lấy câu chuyện tuổi trẻ của những cô gái làm chủ đạo.
Thì ước hẹn mùa thu.
Được đội ngũ biên kịch xoay quanh tuổi thanh xuân.
Của những chàng trai.
Bộ phim kể về Duy.
Một cậu học trò 17 tuổi với một tình yêu đẹp với pha lê.
Tuy nhiên, một vụ tai nạn.
Khiến Duy hôn mê và bất ngờ tỉnh dậy.
Sau 15 năm sống thực vật.
Duy với sự giúp đỡ của ba người bạn thân.
Vừa phải thích nghi với cuộc sống của một người trưởng thành.
Vừa phải giành lại tình yêu năm 17 tuổi. Cậu lên phường.

Mình nghĩ cái điều thú vị đó.
Là một cái hành trình của.
Một cái anh đã 32 tuổi.
Nhưng mà cái tâm hồn vẫn là.
Một cái cậu bé 17 tuổi.
Và sống với những cái ký ức.
Đẹp của mình.
Và bây giờ ảnh phải đối diện.
Với một cái hiện tại.
Cũng rất là nhiều cái phũ phàng.
Và bạn làm quen rất là bỡ ngỡ.
Và được cái sự giúp đỡ.
Của bạn bè.
Để.
Làm sao vượt qua những cái khó khăn đó.
Để hòa nhập được cái cuộc sống hiện tại.
Với mô típ nhân vật chính.
Tìm lại trí nhớ sau tai nạn.
Nhiều khán giả và giới quan sát đặt câu hỏi.
Liệu ước hẹn mùa thu.
Có phải là dự án phim dừng lại?
Của phim Hollywood 50 ngày hẹn đầu.
Đạo diễn Nguyễn Quang Dũng khẳng định.
Bộ phim lần này do hai biên kịch người Mỹ.
Chấp bút độc lập rồi được Việt hóa.
Còn dự án remake 50 ngày hẹn đầu.
Đã bị dừng lại từ lâu.
Vì lý do tìm kiếm nguồn đầu tư.
Sau khi mà.
Nó cancel cái dự án đó.
Giữa các nhà đầu tư.
Họ chưa có thống nhất được.
Những cái phần trăm hay.
Cái bên trong thì.
Mình tạm ngưng cái dự án đó.
Và mình bắt tay vào làm cái dự án này.
Cái kịch bản này là một cái kịch bản.
Chưa có làm phim.
Cho nên nó là một cái kịch bản.
Không phải là một cái phim remake.
Cho nên là về cái.
Tưởng tượng của mình nó sẽ đa dạng hơn.
Và dĩ nhiên khi mình chuyển thể.
Nó qua kịch bản Việt Nam.
Cũng có thay đổi nhiều nhiều nhiều nhiều thứ.
Cho nó phù hợp với Việt Nam hơn.
Bộ phim Ước hẹn mùa thu.
Có sự tham gia diễn xuất của Hoàng Oanh.
Trong vai Pha Lê.
Trần Quốc Anh trong vai Duy.
Cùng nhóm bạn thân do Hoàng Phi, Duy Khánh.
Kay Trần thủ vai.
Bộ phim dự kiến công chiếu từ ngày 10 tháng 5.
Trên toàn quốc.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Thời lượng của bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng chúng tôi đến với những thông tin về thời tiết.
Chia tay với những cơn mưa ở miền Bắc.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Nắng nóng trên diện rộng.
Sẽ bao phủ với nhiệt độ khá cao.
Dự báo nhiều nơi như là Tây Bắc Bộ.
Có thể sẽ phải hứng chịu nhiệt độ lên tới 38 độ C.
Thậm chí Trung Bộ còn lên tới 40 độ C.
Thời gian nắng nóng trong ngày sẽ kéo dài.
Và khá gay gắt.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cũng dự báo là đợt nắng nóng này.
Tại miền Bắc và miền Trung sẽ kéo dài.
Đến hết ngày 22 tháng 4.
Trong khi đó, thời tiết bất thường như hiện nay.
Đang khiến cho nhiều loại sâu bệnh phát triển trên lúa.
Trong đó phải kể đến.
Bệnh đạo ôn lá, dày nâu, khô vằn.
Điển hình nhất là tại Yên Bái.
Địa phương này đã có tới trên 1.000 hecta lúa.
Bị nhiễm khô vằn.
Hơn 500 hecta bị bệnh đạo ôn lá.
Và khiến cho bà con hết sức lo lắng.
Trước tình hình trên, Chi cục Trồng trọt.
Và bảo vệ thực vật tỉnh Yên Bái.
Đang hỗ trợ cho bà con dập dịch.
Phòng chống các bệnh có thể diễn ra trên lúa.
Và các loại cây khác.
Cơn mưa lớn tại khu vực miền Nam.
Trong ngày hôm qua thì không giúp cho nhiệt độ giảm bớt.
Thậm chí là theo nhiều người dân.
Thời tiết còn có cảm giác là oi bức.
Nóng hơn và mệt mỏi hơn.
Người dân ra đường cần mang theo những vật dụng.
Chống nắng để phòng bị cảm.
Và các bệnh liên quan khác.
Dự báo nhiệt độ khu vực này có thể lên tới hơn 38 độ C.
Còn tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Mới đây, mưa lớn kèm theo rông.
Và lốc xoáy đã khiến cho hàng chục ngôi nhà.
Tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Bị tốc mái, trường học thì bị hư hỏng.
Hiện địa phương đang khẩn trương tiến hành.
Các biện pháp hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Do thiên tai gây ra.
Giúp bà con nhanh chóng ổn định lại cuộc sống và sản xuất.
Còn bây giờ sẽ là dự báo chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.